Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ Bảy ngày 17 tháng 10.
Chúc quý vị có một ngày cuối tuần nhiều niềm vui bên gia đình và người thân.
Và sau đây là nội dung chi tiết của chương trình.
Thưa quý vị, thông tin mới nhất về tình hình mưa lũ được phóng viên truyền hình nhân dân cập nhật tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, chiều và tối qua tại Thừa Thiên Huế.
Mưa lớn lại tiếp tục quay trở lại trên diện rộng, khiến cho giao thông sinh hoạt của người dân bị ảnh hưởng.
Ghi nhận tại thành phố Huế.
Thưa quý vị, sau một ngày mưa giảm và nước rút thì trận mưa lớn kéo dài gần như cả ngày.
Khiến cho nhiều tuyến phố của thành phố Huế lại quay trở lại với tình trạng ngập sâu.
Và cơn ác mộng ngập lụt của người dân hình như sẽ quay trở lại.
Vào thời điểm chiều và tối ngày 16 tháng 10, những cơn mưa trở nên nặng hạt hơn.
Khiến nhiều tuyến phố tại thành phố Huế chìm trong biển nước.
Các con đường bị ngập sâu từ 30 đến 40 cm.
Khiến việc di chuyển tham gia giao thông của người dân.
Gặp nhiều khó khăn.
Mưa lớn còn khiến nước tràn vào bên trong các nhà hàng, quán ăn, nhà dân bên đường.
Ngập lụt kéo dài khiến hệ thống thoát nước quá tải.
Mùi hôi thối từ cống rãnh bốc lên nồng nặc.
Cuộc sống người dân nơi đây lại một lần nữa bị đảo lộn vì nước lũ.
Dự báo 5 ngày tới, Thừa Thiên Huế tiếp tục nằm trong vùng mưa to.
Tổng lượng mưa ước tính lên tới 400 đến 700 mm.
có nơi trên 800 mm, mưa rồn rập, lũ trên các sông sẽ dâng cao trở lại.
Đây sẽ là những bất lợi cho công tác cứu hộ, cứu nạn và tìm kiếm người mất tích trong những ngày tới.
Còn tại Quảng Bình, mưa lớn từ sáng ngày 16 tháng 10 làm cho nước lũ trên các sông.
Suối khu vực biên giới dâng cao, làm cô lập nhiều khu vực.
Để giúp người dân sơ tán khỏi khu vực có nguy cơ lũ lụt sâu và sạt lở núi.
Lực lượng biên phòng Quảng Bình đã khẩn trương nhiều biện pháp để hỗ trợ người dân đến nơi tránh trú an toàn.
Tại địa bàn biên giới xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, nước trên.
Các sông suối bắt đầu lên nhanh.
Đồn biên phòng Làng Mô điều động các chiến sĩ xuống tận các thôn bản.
Tuyên truyền nhắc nhở và hỗ trợ người dân sơ tán ra khỏi khu vực có nguy cơ lũ lụt sâu và sạt lở núi.
Ở khu vực biên giới do đồn biên phòng Làng Ho quản lý.
Quốc lộ 9C qua địa bàn bị sạt lở nhiều điểm.
Nhiều ngầm bị ngập sâu khoảng 1 mét, nước chảy xiết, giao thông ách tắc.
Đơn vị này đang triển khai nhiều tổ công tác cùng địa phương hỗ trợ bà con di rời ra khỏi vùng ngập lụt.
Ở khu vực biên giới huyện Minh Hóa, nước ngầm ở Ca Ai dâng cao hơn 1 mét.
Và chia cắt bản Ca Ai với 41 hộ trên 412 khẩu.
Ngầm Ca Định hiện nước cũng đã ngập hơn 1,5 mét.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo cử hai tổ với hàng chục cán bộ lập rào chắn tạm thời.
Ngăn không cho phương tiện qua lại và tuyên truyền cho bà con không đi xúc cá dọc khe suối.
Dự kiến lũ ở các sông tại Quảng Bình trong đêm nay và ngày mai tiếp tục lên nhanh.
Công tác ứng phó với mưa lũ đang được các đơn vị bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Thực hiện hết sức khẩn trương để hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tai nạn ở cụm thủy điện Rào Trăng Ba và sự đứt gãy nguồn cung liên quan đến hoạt động cung ứng hàng hóa.
Là hai vấn đề được các cơ quan thông tin đại chúng quan tâm.
Tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Công Thương vừa diễn ra vào chiều ngày 16 tháng 10 tại Hà Nội.
Tại họp báo thường kỳ Bộ Công Thương, các cơ quan báo chí đặc biệt quan tâm đến trách nhiệm của Bộ Công Thương.
Với việc điều tiết nước tại các hồ thủy điện, bảo đảm cho vùng hạ du trong bối cảnh các cơn bão.
Và áp thấp nhiệt đới gây mưa lớn làm thiệt hại người và của ở miền Trung. Và liên quan đến vấn đề về xả lũ, vận hành xả lũ thì Bộ cũng đã chỉ đạo các hồ, đặc biệt là các cái hồ mà có dung tích phòng lũ cũng như các hồ nhỏ khu vực xa. Đối với các cái như
Biết là đối với các cái hồ thủy điện ở trong khu vực thì những hồ thủy điện nhỏ thì thường là không có dung tích phòng lũ, và khi mà lũ ở thượng nguồn về thì các hồ thì nước sẽ qua các tổ máy phát điện và cũng tràn qua ngưỡng tràn để về phía hạ du. Cùng với đó, vấn đề đứt gãy nguồn cung liên quan đến hoạt động cung ứng hàng hóa, Bộ Công Thương khẳng định do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Đã gặp nhiều khó khăn trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Vì vậy, để đảm bảo cung ứng hàng hóa, Bộ Công Thương cũng đã yêu cầu các đơn vị đảm bảo.
Xây dựng các chương trình bình ổn thị trường.
Vào thời điểm cuối năm và dịp Tết Nguyên đán, không để tình trạng khan hiếm hàng hóa xảy ra.
Nhằm đánh giá tác động của COVID-19 đến hoạt động của doanh nghiệp và phân tích xu hướng ứng dụng.
Chuyển đổi số để vượt qua đại dịch. Chiều qua, Viện Phát triển Doanh nghiệp Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam.
VCCI đã phối hợp cùng với tổ chức xúc tiến mậu dịch Nhật Bản JETRO.
Thực hiện cuộc khảo sát với hơn 400 doanh nghiệp tại Việt Nam.
Kết quả công bố từ VCCI.
Khoảng 18% số doanh nghiệp giảm hơn 50% doanh thu bởi dịch bệnh.
Con số này đã cho thấy COVID-19 tác động nghiêm trọng đến các doanh nghiệp.
Việc phải mau chóng bắt kịp xu thế chuyển đổi số để vượt qua đại dịch là cứu cánh để vượt qua những khó khăn này.
Tại hội thảo, giải pháp được đưa ra là đi vào hoạt động một danh bạ trực tuyến về các giải pháp chuyển đổi số Việt Nam.
Giải pháp này được xây dựng nhằm tạo dựng nên một hệ sinh thái các doanh nghiệp khởi nghiệp công nghệ.
Đây là tập hợp những giải pháp chuyển đổi số có tính ứng dụng cao, mang tính đổi mới và sáng tạo.
Để cung cấp dịch vụ, tham gia và quảng bá sản phẩm chuyển đổi số của mình tới các khách hàng trong và ngoài nước.
Doanh nghiệp có thể tham gia đăng ký vào danh bạ trực tuyến tại địa chỉ www.digital-star.vn.
Trong những năm tiếp theo, danh bạ này sẽ được mở rộng và quảng bá với các nước ASEAN khác.
Để cùng chung tay xây dựng một cơ sở dữ liệu chung về chuyển đổi số của khu vực.
Mới đây tại Hà Nội, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã tổ chức hội thảo tiêu chuẩn thúc đẩy tăng trưởng xanh nhằm hưởng ứng thông điệp Ngày tiêu chuẩn thế giới.
Đồng thời nâng cao nhận thức của các bên liên quan về tầm quan trọng của tiêu chuẩn đối với hoạt động bảo vệ môi trường.
Việt Nam hiện tham gia tích cực vào quá trình xây dựng tiêu chuẩn quốc tế để sản phẩm hàng hóa của Việt Nam.
Có thể vươn ra thị trường thế giới mạnh mẽ hơn.
Trong thời kỳ hội nhập toàn cầu, tiêu chuẩn.
Vai trò thúc đẩy mọi hoạt động, lĩnh vực trong nền kinh tế.
Tiêu chuẩn quốc gia luôn đồng hành, tiệm cận với tiêu chuẩn quốc tế.
Làm cho mọi hoạt động giao thương, chứng nhận, công nhận được thuận lợi và dễ dàng.
Do đó, cần đẩy mạnh việc xây dựng, áp dụng tiêu chuẩn quốc gia, tiêu chuẩn cơ sở.
Làm nền tảng cho hoạt động sản xuất kinh doanh và bảo vệ lợi ích chính đáng cho các doanh nghiệp cũng như người tiêu dùng.
Được biết, hệ thống tiêu chuẩn quốc gia của Việt Nam có hơn 12.500 tiêu chuẩn Việt Nam.
Tỷ lệ hài hòa với tiêu chuẩn quốc tế, tiêu chuẩn khu vực là 56.
Đã góp phần hỗ trợ đắc lực cho việc phát triển kinh tế xã hội trong nhiều lĩnh vực.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc công nhận xã an toàn khu, vùng an toàn khu trên địa bàn tỉnh.
Quyết định số 1803 ngày 13 tháng 12 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Bắc Cạn được công nhận 7 xã.
Bản Thi, Bình Trung, Nghĩa Tá, Lương Bằng, Bằng Lãng, Yên Thượng, Yên Thịnh thuộc huyện Chợ Đồn.
Là các xã ATK của Trung ương trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cứu nước.
Công nhận huyện Chợ Đồn là vùng ATK của Trung ương đặt ở tỉnh Bắc Kạn.
Trong cuộc kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp xâm lược, cùng với Thái Nguyên và Tuyên Quang.
Huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn được Trung ương Đảng, Bác Hồ chọn là an toàn khu.
Tại đây đã có nhiều quyết định quan trọng được đưa ra.
Với việc được công nhận là vùng ATK, huyện Trợ Đồn sẽ là địa chỉ đỏ để giáo dục truyền thống cách mạng.
Được thực hiện chính sách ưu đãi đối với xã và vùng ATK theo các quy định hiện hành.
Từng bước cải thiện bền vững và nâng cao đời sống của nhân dân.
Gần 32% phụ nữ đã kết hôn từng bị chồng bạo lực thể xác và bạo lực tình dục trong đời.
Tỷ lệ phụ nữ khuyết tật bị lạm dụng tình dục khi còn trẻ là 6,4.
Cao hơn tỷ lệ phụ nữ không khuyết tật là 4,4%.
Đó là những con số thống kê được đưa ra trong hội thảo với chủ đề.
Chống bạo lực với phụ nữ và trẻ em gái khuyết tật vừa diễn ra tại Hà Nội.
Hội thảo nhằm nâng cao nhận thức, cung cấp khả năng tự vệ cho phụ nữ, trẻ em gái.
Đặc biệt là phụ nữ, trẻ em gái khuyết tật, những người đang phải đối mặt với các loại bạo lực.
Đồng thời, vận động các chính sách bảo vệ phụ nữ và trẻ em gái trước các hình thức bạo lực.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận về các tình huống bạo lực giới, bạo lực gia đình.
Từ đó chỉ ra một số giải pháp tiềm năng để giải quyết vấn đề.
Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc năm 2019, phụ nữ khuyết tật có nhiều nguy cơ mắc các bệnh.
Lây qua đường tình dục hơn và gặp nhiều khó khăn hơn phụ nữ không khuyết tật khi phải trải qua.
Hai lần phân biệt đối xử về tình trạng khuyết tật và giới tính.
Hội thảo do người khuyết tật thành phố Hà Nội cùng Đại sứ quán Canada tại Việt Nam phối hợp tổ chức.
Nhân kỷ niệm 90 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10 năm 1930, 20 tháng 10 năm 2020.
Mới đây tại Bệnh viện Sản Nhi Phú Thọ, các bác sĩ đã điều trị kịp thời cho một trường hợp bệnh nhi.
Tuổi có nguy cơ tử vong do tự ý sử dụng thuốc nam thay vì uống thuốc theo đơn của bác sĩ.
Để chữa bệnh hội chứng thận hư.
Trường hợp của bệnh nhi 7 tuổi được phát hiện mắc hội chứng thận hư và đã được điều trị.
Tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Thọ.
Sau đợt điều trị kéo dài khoảng 10 ngày, bệnh nhi ổn định và được cho xuất viện.
Tuy nhiên do chủ quan, gia đình không cho trẻ uống thuốc theo phác đồ đã được hướng dẫn.
Mà đưa bé đến thầy lang cắt thuốc nam về uống.
Khi tình trạng của trẻ chuyển biến xấu, gia đình mới đưa con đến bệnh viện kiểm tra.
Các bác sĩ đánh giá tình trạng sức khỏe của bệnh nhi rất nặng, thậm chí có nguy cơ tử vong.
Sau 7 ngày điều trị tích cực, tình trạng bệnh của cháu bé đã thuyên giảm.
Tuy nhiên, các bác sĩ cho biết bệnh nhi phải điều trị lâu dài.
Theo bác sĩ Trần Văn Vích, khoa nội nhi tổng hợp, Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Thọ.
Trong điều trị hội chứng thận hư, một yêu cầu vô cùng quan trọng là phải theo dõi trẻ lâu dài.
Và tuân thủ phác đồ điều trị của bác sĩ.
Ngày 16 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Lê Văn Tình.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về tội sản xuất hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật.
Tại khu vực trành xe Tô Châu thuộc xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Lực lượng phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang phát hiện đối tượng Nguyễn Thành Long.
cư trú ở địa phương, đang điều khiển xe mô tô vận chuyển 180 chai thuốc bảo vệ thực vật.
Nhãn hiệu Philia 525 se và Anvin 5 sc không hóa đơn chứng từ. Tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng Long.
Lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ nhiều vỏ chai, nắp chai, máy đóng nắp, bột màu.
nhãn hiệu của nhiều loại thuốc bảo vệ thực vật.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Việt Nam, tranh cổ động gắn liền với cuộc đấu tranh giải phóng và bảo vệ độc lập dân tộc.
Để công chúng hiểu hơn về vai trò của tranh cổ động.
Cũng như nhìn lại những giai đoạn lịch sử đầy thăng trầm của đất nước.
Bảo tàng Báo chí Việt Nam vừa qua đã tổ chức buổi tọa đàm và trưng bày.
Nghệ thuật tuyên truyền và đời sống đất nước trong tranh cổ động.
Buổi tọa đàm có sự tham dự của nhiều nhà báo lão thành, nhiều cây bút trẻ, các họa sĩ và những nhà sưu tầm.
Các tham luận đã phân tích đầy đủ về vai trò của tranh cổ động trong việc tuyên truyền, cổ động chính trị.
Đặc biệt tại buổi tọa đàm, nhà báo Nguyễn Đăng Tiến, nguyên Tổng Giám đốc Đài Tiếng nói Việt Nam.
Đã trao tặng 1.010 bức tranh cổ động cho Bảo tàng Báo chí.
Đó là thành quả trong suốt hơn 20 năm dày công sưu tầm của ông. Cũng muốn là để lại cho con với các thế hệ sau để hiểu đất nước qua những bức tranh cổ động. Nhưng mà tôi nghĩ như thế thì có lẽ nó hơi ích kỷ, cho mọi người cùng đều được hiểu, các thế hệ sau đều được hiểu đất nước mình qua bức tranh cổ động. Cho nên là sau khi thống nhất trong gia đình thì tôi.
Hơn 1.000 cái bức tranh cổ động có từ những năm 1945 cho đến những năm 2000.
Và tôi nghĩ đây là một cái quyết định rất là đúng đắn.
Không chỉ phản ánh nghệ thuật tuyên truyền trong tranh cổ động mà mỗi tác phẩm còn như một lát cắt của lịch sử.
Qua đó người xem trở về những giai đoạn trọng đại của dân tộc.
Chính vì thế, bộ sưu tập nhận được sự quan tâm đặc biệt của giới chuyên môn và đông đảo khán giả.
Chúng tôi cảm thấy cực kỳ sung sướng, cực kỳ vui mừng nhìn thấy rõ ràng là không chỉ là.
Câu chuyện của tuyên truyền không chỉ là vấn đề của nghệ thuật tuyên truyền mà báo chí hay tranh cổ động cần phải đạt đến.
Mà đó còn là câu chuyện lịch sử, câu chuyện về đất nước trong những giai đoạn khác nhau.
Câu chuyện của báo chí làm tuyên truyền như thế nào, nó làm thời sự nhưng mà nó lại có ý nghĩa về lịch sử.
Do đó chúng tôi thấy là việc phát huy giá trị của cái bộ sưu tập này đó là nhiệm vụ của chúng tôi.
Và chúng tôi rất tự hào khi có được bộ sưu tập như vậy.
Thấy mình trong đó, thấy cha anh mình trong đó. Nhưng một cái giá trị lớn hơn ý, là thế hệ con cháu chúng ta.
Nó được nhìn thấy cha ông nó đã làm những cái gì và đã ứng xử với cái gì.
Với cả một cái công cuộc đổi mới phát triển của đất nước.
Và cái quan trọng hơn nữa là được những nghệ sĩ mang hết cả cái tấm lòng và cái kiến thức thẩm mỹ của mình để gửi gắm vào đó.
Sự có mặt của bộ sưu tập tranh cổ động này bổ sung thêm những hiện vật tiêu biểu cho bảo tàng báo chí.
Góp phần đưa bảo tàng trở thành điểm tham quan, học tập sinh động cho các nhà báo nói riêng và công chúng nói chung.
Chuyển sang các tin tức quốc tế, Tổng giám đốc điều hành Quỹ tiền tệ quốc tế IMF nhận định.
Hợp tác phát triển và phân phối vaccine có thể tăng thu nhập toàn cầu thêm 9.000 tỷ đô la Mỹ trong năm 2025.
Theo Tổng Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế Kristalina Georgieva, hợp tác quốc tế mạnh mẽ trong việc phát triển và phân phối vaccine ngừa COVID-19.
Có thể đẩy nhanh quá trình phục hồi của nền kinh tế thế giới và tăng thu nhập toàn cầu thêm 9.000 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Bà Georgieva cũng kêu gọi Mỹ và Trung Quốc tiếp tục các biện pháp kích thích kinh tế mạnh mẽ nhằm thúc đẩy sự phục hồi toàn cầu.
Bà Georgieva nhấn mạnh sự cần thiết của vaccine được phân phối đồng đều trên toàn thế giới.
Cả ở những nước đang phát triển và các nền kinh tế giàu có.
Để thúc đẩy sự tự tin về du lịch, đầu tư, thương mại và các hoạt động khác.
Sau gần một thập kỷ kể từ khi thảm họa hạt nhân Fukushima xảy ra vào tháng 3 năm 2011.
Chính phủ Nhật Bản quyết định sẽ xả lượng nước nhiễm phóng xạ ra đại dương.
Truyền thông Nhật Bản cho biết việc xả nước phóng xạ sẽ bắt đầu sớm nhất vào năm 2022 và mất hàng thập kỷ mới hoàn thành.
Hiện có hơn 1 triệu tấn nước nhiễm phóng xạ được chứa trong các bồn khổng lồ.
Đặt tại nhà máy hạt nhân Fukushima Daiichi.
Trong khi đó, vào ngày 16 tháng 10, Bộ trưởng Công nghiệp Nhật Bản Hiroshi Kajiyama cho biết.
Chính phủ Nhật Bản hiện muốn nhanh chóng đưa ra quyết định xử lý nước nhiễm xạ ở Fukushima.
Cơ quan Cảnh sát châu Âu Europol đã phối hợp với Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI.
Triệt phá một đường dây tội phạm mạng xuyên biên giới.
Cơ quan cảnh sát châu Âu và Cục Điều tra Liên bang Mỹ đã bắt giữ 20 người.

thuộc một tổ chức tội phạm mạng quốc tế chuyên rửa tiền.
Với số tiền lên tới hàng triệu euro và đánh cắp thông tin tín dụng thông qua các phần mềm độc hại.
Đây là kết quả chiến dịch điều tra và phá án của nhóm cảnh sát quốc tế.
Do các nhà điều tra Bồ Đào Nha và Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI dẫn đầu.
Tại 14 quốc gia châu Âu dưới sự bảo trợ của cơ quan cảnh sát châu Âu.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị khán giả cùng chúng tôi điểm qua những tin tức trên các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, IMF nhận định Việt Nam là quốc gia duy nhất tăng trưởng dương trong nhóm ASEAN 5.
Khẳng định khả năng bật tăng trở lại của nền kinh tế Việt Nam.
Đây là thông tin trên báo Lao động.
Báo cáo triển vọng kinh tế thế giới năm 2020 vừa được Quỹ tiền tệ quốc tế IMF công bố cho thấy.
việt nam là quốc gia duy nhất tăng trưởng dương trong nhóm asean năm
việt nam là quốc gia duy nhất tăng trưởng dương trong nhóm asean năm
Việt Nam cũng được dự báo sẽ vươn lên vị trí thứ tư trong khu vực về tổng sản phẩm quốc nội.
Vượt qua Singapore và Malaysia.
Điều đó khẳng định sức chống chịu, khả năng bật tăng trở lại của nền kinh tế Việt Nam trong và sau đại dịch COVID-19.
Thưa quý vị, hôm nay 17 tháng 10, ngày cả nước vì người nghèo, mở đầu cho tháng cao điểm vì người nghèo.
từ ngày mười bảy tháng mười đến ngày mười tám tháng mười một
Vào dịp này, cả nước có nhiều hoạt động thiết thực khơi dậy truyền thống.
Tương thân tương ái của dân tộc để tạo nguồn lực giúp đỡ, chăm lo cho người nghèo.
Góp phần tích cực thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Cùng với sự giúp đỡ của xã hội, chính bản thân các hộ nghèo cũng rất cần có ý chí, quyết tâm nỗ lực vươn lên thoát nghèo.
Bằng năng lực của mình như chủ động tìm nghề để học rồi tìm việc làm, mạnh dạn vay vốn phát triển sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là phải tránh tâm lý trông chờ ỉ lại vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Có sự chủ động từ chính các hộ nghèo, sự tích cực góp sức từ phía nhà nước và xã hội.
Chắc chắn sẽ giúp các hộ nghèo dần nâng cao được mức sống, giảm nghèo bền vững.
Đóng góp tích cực vào mục tiêu giảm nghèo bền vững chung của cả nước.
Bàn chuyện chọn trao món quà gì thiết thực đối với đồng bào vùng lũ cũng là cách đặt vấn đề rất thiết thực.
Ở thời điểm này, khi miền Trung không chỉ có lũ trồng lũ mà cả bão trồng bão.
Quả thiết thực cho vùng lũ là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên.
Tinh thần tương thân tương ái của người Việt luôn thôi thúc những nhà hảo tâm lao về phía trước.
Đến với đồng bào đang gặp nạn một cách nhanh nhất.
Có điều tặng quà kịp thời đã quý, tinh ý lựa chọn quà tặng thiết thực càng quý hơn.
Đã đến lúc phải nhận định các giai đoạn cụ thể trong lộ trình cứu đói, có ngắn hạn, trung hạn, dài hạn.
Ở nhiều vùng biệt lập bây giờ đã qua mốc ngắn hạn, có thể người dân đang ở giai đoạn trung hạn.
Cần tiền mua sắm, cần ngăn ngừa dịch bệnh sau lũ hơn là mì gói.
Còn dài hạn chính là sinh kế bền vững cho họ.
Thưa quý vị, trên báo Nhân dân số danh hôm nay đăng tải bài viết đáng chú ý.
Tìm giải pháp vực dậy ngành mía đường.
Nhiều nhà máy đường đóng cửa do kinh doanh thua lỗ, hàng chục nghìn nông dân bỏ trồng mía.
Diện tích giảm mạnh, ngành mía đường nước ta đang đối mặt với nhiều khó khăn.
Vậy đâu là giải pháp vực dậy ngành mía đường trong thời gian tới để tránh thua ngay trên sân nhà?
Sau khi Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN đã có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Mời quý vị tìm đọc nội dung chi tiết trên trang 8 và trang 7.
Mặc dù lãi suất huy động tại tất cả kỳ hạn đều giảm mạnh.
Nhưng trái phiếu chính phủ vẫn hút các nhà đầu tư.
Đây là nội dung chính bài viết trên báo Đại biểu Nhân dân.
Điều này cho thấy đây là kênh đầu tư an toàn và hấp dẫn nhất trong bối cảnh hiện nay.
Để thị trường này phát triển bền vững, các chuyên gia lưu ý.
Chất lượng sử dụng vốn của chính phủ phải được cải thiện tốt hơn.
Tốc độ giải ngân đầu tư công phải nhanh hơn.
Nếu để tình trạng giải ngân vốn đầu tư công chậm và thực hiện dự án không hiệu quả kéo dài.
Sẽ ảnh hưởng đến uy tín của chính phủ với vai trò là người đi vay trên thị trường trái phiếu chính phủ.
Từ đó sẽ ảnh hưởng đến khả năng huy động vốn trong dài hạn.
Từ ngày 15 tháng 11 tới đây, Nghị định số 117 quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực y tế có hiệu lực.
Trong đó có các hình thức vi phạm quy định về bán cung cấp rượu bia.
Vi phạm quy định về uống rượu bia, ép người khác uống rượu bia.
Tuy nhiên, trên thực tế đang đặt ra nhiều vướng mắc khi triển khai thực hiện nghị định.
Theo bài viết trên báo Sài Gòn Giải Phóng, việc tìm ra chứng cứ chứng minh hành vi ép buộc uống rượu bia vô cùng khó.
Bên cạnh đó, việc triển khai lực lượng, đơn vị giám sát kiểm tra lại càng khó khăn hơn.
Luật hóa việc sử dụng rượu bia là cần thiết nhằm kéo giảm nguy cơ.
Giảm tác hại từ các loại đồ uống này trên nhiều mặt của đời sống xã hội.
Xét ở khía cạnh đạo đức, việc lạm dụng rượu bia hay ép người khác uống rượu bia là một hành vi cần lên án.
Do đó, bên cạnh việc thực thi các quy định của pháp luật.
Mỗi công dân trước tiên cần ý thức và trách nhiệm trong sử dụng rượu bia.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với những tiểu mục đang hấp dẫn khác như là sáng chế ứng dụng hay điểm đến cùng với biên tập viên Thanh Hương.
Thưa quý vị.
Thông thường quá trình quan trắc chất lượng nước thường mất nhiều thời gian mới có kết quả.
Khiến cho việc đánh giá diễn biến nguy cơ ô nhiễm của các thành phần môi trường đôi khi chưa kịp thời.
Và để khắc phục hạn chế này, Trung tâm Nghiên cứu Công nghệ Môi trường và Phát triển Bền vững.
Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội đã nghiên cứu ra một thiết bị có khả năng đánh giá chất lượng nước ngay tại hiện trường.
Thiết bị này có ưu điểm gì, cách thức sử dụng ra sao?
Ngay bây giờ, xin mời quý vị cùng tìm hiểu.
Mà cái việc mà chuyển từ thiết bị để bàn thành một.
cách thức sử dụng ra sao
đúng cái mẫu mà người ta lấy được lên
hai nữa không phải cầu cành mang mẫu về phòng tính nghiệm
Đầu nữa, các hợp phần khác cũng vậy. Cho nên là nếu đo được ngoài hiện trường thì thứ nhất tức là người ta trung thành với đúng cái mẫu mà người ta lấy được lên. Hai nữa, không phải cồng kềnh mang mẫu về phòng thí nghiệm. Thiết bị đánh giá chất lượng nước có tên hệ điện di mao quản hai kênh nằm gọn trong một chiếc vali xách tay.
Với kích thước các chiều là 33 cm x 45 cm x 15 cm và có tổng khối lượng chưa đầy 10 kg.
Thiết bị được chia làm hai tầng riêng biệt, tầng sát đáy dùng để chứa điện.
Tầng trên để lắp đặt phần dẫn lỏng.
Và hộp cách điện cao thế.
Hiện tại, thiết bị điện Di Mau Quản có tới 4 phiên bản khác nhau.
Được Trung tâm Đào tạo và Kiểm định sắc ký chứng nhận chất lượng có thể sử dụng trong thực tế.
Để phục vụ yêu cầu đánh giá nhanh chất lượng nước tại hiện trường.
Bao gồm nước thải và các loại nước tự nhiên như nước mặt, nước mưa, nước ngầm.
Thiết bị hoạt động dựa trên nguyên tắc của phương pháp điện di mao quản.
Tức là các chất phân tích sẽ di chuyển dưới tác dụng của điện trường trong lòng một mao quản.
Các chất phân tích khác nhau sẽ di chuyển với những tốc độ khác nhau.
Chúng được tách ra khỏi nhau và được phát hiện bởi một detector.
Một bộ phận phát hiện dựa trên nguyên lý là đo độ dẫn.
Một trong những ưu điểm nổi bật của thiết bị là khả năng đo đạc trực tiếp nước từ dòng chảy liên tục.
Mà không bị giới hạn bởi quy trình phân tích.
Quá trình này được thực hiện đơn giản khi chỉ cần lọc và bơm trực tiếp mẫu nước lên thiết bị.
Vì vậy, số lần đo mẫu nước trong một chương trình không bị giới hạn.
Và số liệu thu được sẽ lưu trữ luôn trong bộ nhớ máy tính.
Và không phải sử dụng đến các lọ đựng mẫu chịu áp chuyên dụng như nhiều thiết bị khác. Hệ thiết bị điện di mao quản hai kênh loại xách tay có khả năng đáp ứng phân tích các loại mẫu nước môi trường.
Đáp ứng được theo các quy chuẩn quy định hiện hành về nước mặt, nước mưa và nước ngầm.
Các kết quả thu được từ hệ thiết bị đã được so sánh đối chứng với lại các phương pháp tiêu chuẩn khác trong phòng thí nghiệm.
Và cho kết quả.
Sai số thường là nhỏ hơn 10%. Đây là cái khoảng sai số được cho phép trong lĩnh vực phân tích.
Quy trình phân tích mẫu nước của thiết bị được thực hiện đơn giản khi chỉ cần lọc và bơm trực tiếp lên thiết bị.
Mà không cần xử lý phức tạp hay làm dầu mẫu nên có thể ứng dụng trực tiếp ngay tại hiện trường.
Từ những cái nghiên cứu ấy và chuyển cho nó thành một cái sản phẩm thực sự để mà ứng dụng trong thực tiễn.
Thì bao giờ nó cũng cần thời gian, có khi 3 năm, có thể 5.
Năm nó mới thành.
Chúng tôi hy vọng là hiện nay là cái hướng đi của chúng tôi là một là làm giàu mẫu để dùng được detector đo độ dẫn không tiếp xúc.
Hoặc là chúng tôi phát triển detector quang, trước hết là detector gọi là UV vis.
Tức đo cho vùng khả từ ngoại khả kiến.
Nghiên cứu này đã được Cục Sở hữu trí tuệ Việt Nam, Bộ Khoa học và Công nghệ cấp bằng độc quyền sáng chế.
Thời gian tới, Trung tâm Nghiên cứu Công nghệ Môi trường và Phát triển Bền vững.
Sẽ tiếp tục điều chỉnh và hoàn thiện thiết bị đánh giá chất lượng.
Nước, cụ thể là nâng cao độ nhạy, độ chính xác và cải tiến mẫu mã.
Thiết kế nhỏ gọn hơn nữa để có thể đưa vào ứng dụng đại trà trong cuộc sống.
Với danh hiệu quê hương Năm Tấn.
Từ lâu tỉnh Thái Bình đã trở thành điểm đến thú vị trên hành trình khám phá các miền di sản ở Bắc Bộ.
Khi đến với Thái Bình, không thể không nhắc đến Cồn Vành.
Một địa điểm du lịch lý tưởng cho những ai thích trải nghiệm du lịch hoang sơ, gần gũi với thiên nhiên.
Và trong chuyên mục Điểm đến ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến với Cồn Vành, huyện Tiền Hải.
Để cùng ngắm nhìn và thưởng ngoạn cảnh sắc ở nơi đây.
Biển rất là nổi tiếng, ví dụ như bãi biển Sầm Sơn, bãi biển Đồ Sơn hay Vịnh Hạ Long.
Thì trong những năm gần đây, nhiều du khách cũng đã tìm đến những địa danh mới như Quất Lâm, Hải Thịnh.
Và trong chương trình điểm đến ngày hôm nay của chúng tôi.
Tôi muốn mời quý vị và các bạn cùng đến với một địa điểm như vậy, đó chính là bãi biển Cồn Vành thuộc huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Vâng, biển Cồn Vành thì vẫn còn rất hoang sơ bởi vì bãi biển này mới được khai thác ở một vài năm trở lại đây thôi.
Và tôi chắc chắn rằng đến đây thì quý vị và các bạn sẽ có một trải nghiệm tuyệt vời.
Bãi biển Cồn Vành thuộc xã Nam Phú, huyện Tiền Hải, cách trung tâm thành phố Thái Bình khoảng 25 km về phía đông.
So với những bãi biển khác ở miền Bắc, Cồn Vành này vẫn giữ được nét hoang sơ với bờ biển dài 6 km.
Không chỉ được ngắm nhìn những con sóng trải dài nơi biển lớn, đến với Tiền Hải, du khách còn được thưởng thức nhiều loại hải sản tươi ngon.
Với đặc thù của vùng biển Phù Sa, ngao và tôm rảo tại Tiền Hải có kích thước lớn, vị ngọt đậm, tươi ngon do được đánh bắt thủ công và chế biến ngay trong ngày.
Mang tới những món ăn không chỉ đẹp mắt mà còn bổ dưỡng, an toàn, giúp du khách có thêm nhiều trải nghiệm đáng nhớ trong chuyến hành trình du lịch biển nơi đây.
Thưa quý vị, đói nghèo là lực cản đối với sự phát triển bền vững của toàn nhân loại.
Vì vậy, cuộc đấu tranh chống lại nghèo đói luôn được đặt vào trung tâm trong mọi chương trình hành động quốc gia và quốc tế.
Ngày quốc tế xóa nghèo là dịp để cộng đồng quốc tế cùng nêu cao quyết tâm, hành động nhằm hướng tới một cuộc sống đầy đủ, ấm no và hạnh phúc.
Chuyên mục Ngày này năm xưa ngày hôm nay sẽ tìm hiểu về bối cảnh cũng như nỗ lực của các quốc gia trong cuộc đấu tranh chống đói nghèo.
Ngày quốc tế xóa đói giảm nghèo đầu tiên được kỷ niệm cách đây 33 năm.
Ngày 17 tháng 10 năm 1987, khoảng 100.000 người đã tập trung tại quảng trường Trocadero ở Paris để tưởng niệm các nạn nhân của bạo lực, nghèo cùng cực và nạn đói.
Họ tuyên bố rằng nghèo đói là một sự vi phạm các quyền của con người, đồng thời khẳng định sự cần thiết phải cùng chung tay hành động để bảo đảm rằng các quyền con người được tôn trọng.
Niềm tin, hy vọng đó của đông đảo quần chúng đã được khắc trên một hòn.
Đá tưởng niệm được dựng lên vào ngày này.
Một bản sao của hòn đá kỷ niệm đã được đặt trong khu vườn thuộc trụ sở chính của Liên Hợp Quốc và đây cũng chính là nơi Ban thư ký của Liên Hợp Quốc ở New York tổ chức lễ kỷ niệm hàng năm.
Với nghị quyết 47/196 thông qua vào ngày 22 tháng 12 năm 1992, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc chính thức tuyên bố ngày 17 tháng 10 hàng năm là ngày quốc tế xóa đói giảm nghèo và kêu gọi tất cả các quốc gia cùng kỷ niệm ngày này.
Tùy thuộc vào hoàn cảnh của từng nước mà tiến hành các hoạt động cụ thể nhằm loại bỏ đói nghèo và khổ đau.
Năm 2017, khi nhận chức Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, ông Antonio Guterres đã gửi đi thông điệp nhân ngày kỷ niệm này.
Kể từ năm 1990 đến nay, chúng ta đã đạt được nhiều thành tựu đáng kể trong cuộc chiến chống đói nghèo.
Các quốc gia trên thế giới đều đã đưa ra những cam kết cụ thể về xóa đói giảm nghèo, xóa nghèo, giảm thiệt hại.
Và xây dựng năng lực đối phó cho những cư dân sống trong nghèo đói là điểm trọng tâm trong mục tiêu 1 của chương trình nghị sự mục tiêu phát triển bền vững SDG. But we have made remarkable progress on eradicating poverty since 1990. And all countries have recommitted to fighting poverty.
Loại trừ nghèo đói trên thế giới vào năm 2030 để không ai bị bỏ lại phía sau.
Nhiệm kỳ 10 năm của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng là giai đoạn các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc thực thi 17 mục tiêu đề ra trong chương trình nghị sự phát triển bền vững năm 2000.
để hướng đến một thế giới an ninh, thịnh vượng, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Mục tiêu đầu tiên trong số các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ là giảm nghèo cùng cực và nạn đói, với mục đích để cho mỗi người dân trên trái đất có thể thỏa mãn được các nhu cầu thiết yếu của họ.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Chào ngày mới ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chúc quý vị có một ngày mới nhiều niềm vui và hạnh phúc. Thân ái chào tạm biệt.